Tại văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng Giáo dục Quốc gia.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, các chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục nhằm thảo luận các vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Trong dự thảo Luật Giáo dục sửa đổi, Luật Giáo dục Đại học sửa đổi trước khi được trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội một lần nữa vào ngày mai, mùng 8 tháng 8.
Phát biểu mở đầu cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh quan điểm làm luật bổ sung sửa đổi đối với hai văn bản luật giáo dục và giáo dục đại học.
Bảo đảm thống nhất, hoàn thiện và phù hợp với bối cảnh đặc trưng và theo kịp tiến trình phát triển của thời đại.